Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, nhà máy thủy điện Tà Thàng do công ty Vietracimex làm chủ đầu tư.
Dù đã hoàn thiện và hòa vào mạng lưới điện quốc gia từ năm 2013, tuy nhiên sau 10 năm vẫn chưa hoàn thiện thủ tục nghiệm thu.
Trong khi đó, tại Lào Cai xuất hiện thêm nhà máy thủy điện Bản Hồ do công ty cổ phần công nghiệp Việt Long.
Làm chủ đầu tư đang tiến hành thi công cũng xảy ra sai phạm.
Dù lãnh đạo tỉnh Lào Cai đã có văn bản chỉ đạo các sở ban ngành phối hợp xử lý dứt điểm.
Nhưng đến nay, việc xử lý sai phạm của các công trình này vẫn bế tắc.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi nhận được tại nhà máy thủy điện Tả Thàng ở xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Dù đã hoàn thiện và hòa vào lưới điện quốc gia gần chục năm nay.
Thế nhưng đến tận bây giờ, công trình này vẫn chưa được Sở Công Thương tỉnh Lào Cai nghiệm thu với lý do hồ sơ thủ tục pháp lý chưa hoàn thiện.
Đối với lĩnh vực công thương chúng tôi thì sau khi đơn vị, mặc dù đơn vị đã có văn bản đề nghị là Sở Công Thương.
Thực hiện công tác kiểm tra, công tác nghiệm thu của đơn vị để nghiệm thu công trình.
Tuy nhiên là vì thủ tục hồ sơ của đơn vị này đến thời điểm hiện nay vẫn chưa hoàn thiện.
Nên là việc đó là ngành Công thương chúng tôi chưa triển khai được.
Sau khi hoàn thiện các thủ tục thì chúng tôi sẽ xem xét việc nghiệm thu công trình.
Còn lại những cái lĩnh vực của đất cát rồi thì những cái vướng mắc hiện nay về cái thủ tục hồ sơ chưa hoàn thiện thì nó lại không thuộc lĩnh vực của chúng tôi.
Như vậy là ngay cả sau khi có kết luận thanh tra thì Ủy ban tỉnh cũng chỉ đạo là sau khi hoàn thiện các vấn đề đó.
Thì ngành Công thương sẽ thực hiện cái phần trách nhiệm của ngành Công thương.
Theo kết luận số 17 của Thanh tra tỉnh Lào Cai, nhà máy thủy điện Tà Thàng được khởi công xây dựng vào cuối năm 2000.
Hoàn thành và phát điện hòa lưới vào tháng 10 năm 2000.
Công suất lắp máy 60 MW, điện lượng bình quân đạt 270 triệu kWh.
Nhà máy được xây dựng tại thôn Tà Thàng, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Trong khi đó, phần hồ chứa tại thôn Nậm Lang, xã Suối Thầu, huyện Sapa.
Tỉnh Lào Cai. Tổng mức đầu tư trên 2.000 tỷ đồng.
Thế nhưng dự án này sai phạm trên nhiều lĩnh vực.
Qua thanh tra thì cũng đã xác định là trong việc thực hiện dự án thì đơn vị cũng.
Một số đơn vị vẫn còn một số vi phạm, khuyết điểm liên quan đến công tác xây dựng thủy điện.
Thông qua thanh tra thì thanh tra tỉnh cũng đã kiến nghị các cơ quan chức năng.
Xử lý những vi phạm trên theo đúng quy định của pháp luật.
Công trình thủy điện Tà Thàng này ta đã đầu tư xây dựng cách đây là tương đối lâu rồi.
Năm 2012 người ta đã đưa vào khai thác sử dụng rồi.
Thế thì cái thời đấy thì cái luật xây dựng 2003.
Thì bắt buộc công trình đấy là phải cấp phép xây dựng.
Nhưng cái luật sửa đổi năm 2013 này thì lại miễn.
Thế nên cái hồi đó thì.
Công trình đấy người ta cũng không làm cấp phép xây dựng.
Sau kết luận của thanh tra tỉnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã có văn bản giao nhiệm vụ khắc phục tồn tại.
Cho nhà máy thủy điện Tà Thàng và các ngành thực hiện.
Tuy nhiên, theo tài liệu phóng viên thu thập được.
Thì công ty cổ phần điện Việt Transimex Lào Cai.
Không mắc lỗi vì kết luận thanh tra của thanh tra tỉnh Lào Cai.
Thậm chí phần lỗi lại do các sở ban ngành của tỉnh.
Chưa có sự phối hợp chặt chẽ để hoàn tất thủ tục hồ sơ.
Cho chủ đầu tư.
Thủy điện Tả Thàng thì nó lại nằm rất gần với cái tuyến đường tỉnh lộ 152.
Đi từ Gia Phú lên Sapa.
Và đây là một cái tuyến đường rất là chiến lược.
Liên quan đến cái phát triển kinh tế và an ninh quốc phòng.
Cho nên là nó có cái chồng lấn về cái diện tích.
Và cái giải quyết giữa thỏa thuận giữa tỉnh với doanh nghiệp.
Cũng chưa có sự thống nhất cao.
Cho nên cũng còn có những ý kiến liên quan đến cái tuyến đường này.
Đặc biệt cái vị trí mà đi qua cái tiếp giáp với cái vai đập của nhà máy.
Trong quá trình vận hành một số cái thủy điện.
Trong đó có thủy điện Tà Thàng.
Thì cái duy trì cái chế độ dòng chảy tối thiểu thì cũng còn chưa tốt.
Trong khi các ngành chức năng tỉnh Lào Cai đang loay hoay.
Trong việc xử lý những nội dung văn bản đá lẫn nhau.
Đối với công trình thủy điện Tà Thàng.
Thì mới đây, nhà máy thủy điện Bản Hồ do công ty cổ phần công nghiệp Việt Long.
làm chủ đầu tư đang được xây dựng, có tổng mức đầu tư gần 400 tỷ đồng.
Cũng xảy ra sai phạm.
Dự án có diện tích sử dụng là 29,7 ha.
Dự kiến sau khi xây dựng sẽ cung cấp điện hơn 10 MW.
Thế nhưng, công ty cổ phần công nghiệp Việt Long đã tự ý cho khởi công chui.
Thực hiện dự án từ cuối năm 2000.
Tại thời điểm kiểm tra, dự án đã thi công được nhiều hạng mục phụ trợ.
Như lán trại, trạm trộn bê tông, đường thi công, đường điện, đào hố móng đập.
Nhà máy đổ bê tông cụm đập đầu mối, ước tính khoảng 10.000 mét khối bê tông các loại.
Theo quy định của luật xây dựng, chủ đầu tư phải thực hiện công tác.
Lập báo cáo quy hoạch chi tiết xây dựng tỷ lệ 1 trên 500.
Tuy nhiên, chủ đầu tư đã triển khai thi công nhiều hạng mục dự án.
Nhưng chưa có quy hoạch 1/500.
Và giấy phép xây dựng.
Dự án này cũng chưa có hồ sơ thiết kế bản vẽ thi công.
Theo kết luận kiểm tra dự án thủy điện Bản Hồ của Ủy ban nhân dân huyện Sapa.
Công trình được xây dựng khi chưa được Ủy ban Nhân dân tỉnh cấp quyết định chủ trương đầu tư.
Chưa có kế hoạch bảo vệ môi trường do cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Chưa có giấy phép đăng ký khai thác thu hồi khoáng sản trong phạm vi diện tích đất của dự án.
Chưa đăng ký chủ nguồn thải nguy hại.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sapa đã kiến nghị.
Lên tỉnh Lào Cai về việc công ty cổ phần Việt Long triển khai dự án thủy điện Bản Hồ.
Khi chưa có đủ các điều kiện pháp lý cần thiết là vi phạm luật đầu tư.
Luật Bảo vệ môi trường, Luật Khoáng sản và Luật Tài nguyên nước hiện hành.
Công trình thủy điện Bản Hồ thì là công trình này không phải nguyên ngành xây dựng.
Mà các ngành đã thấy cái việc mà đầu tư xây dựng khi chưa đầy đủ hồ sơ.
Thì đã tổ chức liên ngành vào kiểm tra.
Và Sở Giao thông Vận tải Xây dựng cũng đã có ý kiến trong cái buổi.
Họp đấy rồi. Thế thì là cũng đã nêu ra là một số cái bất cập của công trình thủy điện Bản Hồ ấy.
Cũng đề nghị là hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ.
Qua tìm hiểu thì công ty cổ phần công nghiệp Việt Long.
Chủ đầu tư dự án thủy điện Bản Hồ cũng chính là chủ đầu tư công trình thủy điện Sử Pán 1.
Trong quá trình vận hành đã không tuân thủ quy trình xả lũ.
Gây nên trận lũ ống kinh hoàng, làm thiệt hại lớn tài sản và hoa màu của người dân Bản Hồ.
Vào rạng sáng ngày 24 tháng 6 vừa qua.
Trường hợp của công ty Việt Long xảy ra cái vấn đề xả lũ.
Ảnh hưởng đến người dân cái thời gian vừa qua là rất là đáng tiếc.
Thì cái vấn đề này thì tỉnh cũng đã tổ chức đánh giá kiểm điểm rất là nghiêm túc.
Trong đó cũng xác định rõ là cái nguyên nhân cũng như cái trách nhiệm của doanh nghiệp.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Và qua đây thì cũng rút ra một cái bài học.
Để chúng ta không để xảy ra cái tình trạng này đối với các cái thủy điện còn lại.
Được biết, công tác giải phóng mặt bằng đối với công trình thủy điện Bản Hồ đang gặp nhiều vấn đề.
Hiện có 50 hộ dân cần giải phóng mặt bằng.
Nhưng chủ đầu tư mới thỏa thuận được với hơn 20 hộ.
Và người dân đang phản đối việc xây dựng, không hợp tác với chủ đầu tư.
Đây đất suối là đất của mình giáp với suối này. Giáp suối.
Suối nó là bây giờ nó lấp đi.
Cũng làm đơn lên để ban rồi, giải quyết rồi.
Nhưng mà đến nay vẫn chưa có thông tin gì. Bức xúc là đất của mình nó đổ đất lấn vào chưa đền bù. Đất của mình là chưa đền bù nó đã Nó đúng.

Nó bảo cái nhà.
Nhà kia bảo Thông qua hết.
Và đáng nhẽ là thông qua bị nhà này nhà kia này.
Lúc bắt đầu triển khai vào làm.
Thì nó rơi vào tầm tháng 10, tháng 10 hay là tháng 11 năm ngoái, năm 20.
Nó rơi vào tầm tầm tầm cái giai đoạn này.
Thì cái này thì mới đến mãi sau tháng ghép ký.
Mãi sau thì mới có quyết định của tỉnh.
Tầm tháng 5, tháng 6, tháng 4, tháng 5, tháng 6 năm nay.
Giai đoạn 1 thì xã vừa đợt vừa rồi này.
Xã với lại thủy điện cũng thống kê.
Giải phóng một số những cái tuyến đường từ đầu đập.
Rồi là đường đường đường phục vụ cho đường công công vụ phục vụ cho nhà máy.
Thì cũng thống kê nhưng mà nó liên quan đến cả hai xã.
Cả thành phố nó cả bản họ nó này.
Bản Hồ đợt vừa rồi.
Cũng triển khai là khoảng hơn 40 hộ.
Dù các thủ tục liên quan đến hồ sơ pháp lý vẫn chưa xong.
Để chủ đầu tư thông báo khởi công.
Thậm chí chưa được Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai chấp thuận chủ trương đầu tư.
Thế nhưng trên thực tế thì công trình đã khởi công từ cuối năm 2000.
Và cơ bản, những hạng mục chính đang dần được hoàn thiện.
Với công trình Bản Hồ thì chúng tôi đã.
Trước đấy chúng tôi đã kiểm tra một lần.
Cùng với Sở Tài nguyên Môi trường.
Các ngành chức năng kiểm tra một lần về là báo cáo.
Đã có báo cáo Ủy ban tỉnh.
Và Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Thực hiện theo chức năng nhiệm vụ của từng cơ quan.
Và qua vừa rồi thì báo chí tiếp tục phản ánh việc này.
Thì chúng tôi cũng đang xin ý kiến các ngành và tập hợp và đặt lịch.
Và chiều nay chúng tôi sẽ tiếp tục làm việc với bạn Hồ.
Dự án thủy điện Bản Hồ theo nội dung báo chí phản ánh.
Sai phạm lớn nhất là hiện nay đối với chúng tôi đó là.
Kiểm tra đợt trước tôi đã nêu rồi.
Tức là chưa đủ điều kiện để thông báo khởi công.
Đã thực hiện việc khởi công.
Đã đều thực hiện việc xây dựng.
Do vậy mà trách nhiệm thứ nhất về thủ tục đất cát.
Theo như chúng tôi nhận được thông tin.
Mà chúng tôi nắm bắt được quá trình theo dõi.
Thì là Sở Tài nguyên Môi trường.
Tôi nói lại là Sở Tài nguyên Môi trường đã tiến hành.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực sử dụng đất.
Vấn đề thứ hai là vấn đề về lĩnh vực xây dựng.
Khi chưa có cấp phép xây dựng.
Thì tỉnh theo như chúng tôi cũng được biết là tỉnh đã có văn bản.
Và giao cho Sở Giao thông xây dựng.
Kiểm tra và làm việc với công ty này.
Về cái việc xây dựng khi mà chưa có giấy phép.
Một công trình được xây dựng với tổng mức đầu tư.
Lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Và đã đi vào hoạt động gần 10 năm nay.
Thế nhưng những sai phạm.
Vẫn chưa được khắc phục.
Và với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Vẫn đang loay hoay tìm cách tháo gỡ.
Thì lại xuất hiện thêm một công trình thủy điện.
Trị giá gần 400 tỷ đồng.
Đang triển khai xây dựng.
Cũng với những sai phạm tương tự.
Những dấu hiệu vi phạm đã quá rõ ràng.
Thế nhưng điều dễ dàng nhận thấy.
Là Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Không đưa ra được chế tài xử lý nghiêm khắc.
Cứng rắn đối với hành vi của các chủ đầu tư.
Luận đang đặt ra câu hỏi.
Vì sao tỉnh Lào Cai?
Lại ưu ái cho các doanh nghiệp.
Làm thủy điện như vậy.
Phải chăng có sự chống lưng?
Hay vì lợi ích nhóm?
Điều này cần phải được cơ quan chức năng.
Làm sáng tỏ.
Bởi hiện nay ở Lào Cai.
Những.
nếu thủy điện vạn hồ
Tiêu thụ.

Về.

làm sáng tỏ